Nhằm phát huy vai trò xung kích sáng tạo của thanh niên thực hiện phong trào xung kích tình nguyện phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Và đồng hành với thanh niên lập thân lập nghiệp, tỉnh đoàn Tuyên Quang đã triển khai dự án Làng Thanh niên lập nghiệp Bình An với tổng số vốn trên 52 tỷ đồng.
Dự án làng thanh niên lập nghiệp Bình An được triển khai trên diện tích khoảng 1.300 ha thuộc xã Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Đây sẽ là nơi sinh sống, lao động sản xuất của 64 hộ hiện có của bản Dạ, xã Bình An và 50 hộ thanh niên dân tộc thiểu số mới đến lập nghiệp tại làng.
Mỗi hộ hiện tại được cấp khoảng 154 m hai đất ở, trên 200 m hai đất vườn và được hỗ trợ để thay đổi phương thức sản xuất trên cơ sở áp dụng các mô hình sản xuất.
Nông lâm nghiệp tiên tiến, thâm canh để tăng hệ số sử dụng đất và sản lượng cây trồng.
Đối với những hộ mới đến sẽ được cấp 4.
m hai đất ở và 600 m hai đất vườn và được giao mỗi hộ 1,5 hectare rừng sản xuất để phát triển kinh tế.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào cuối năm 2019.
Sau khi hoàn thành, làng thanh niên lập nghiệp Bình An sẽ tạo ra việc làm, ổn định đời sống cho trên 300 lao động thường xuyên trong vùng dự án và trên 200 lao động thời vụ.